Tại Hà Nội, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu báo Granma, Cuba tới thăm và làm việc tại Báo Nhân dân.
Tại buổi tiếp, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân bày tỏ niềm vui mừng được đón tiếp đoàn báo Granma, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Cuba.
Đồng chí cũng giới thiệu về chặng đường 65 năm xây dựng và trưởng thành của báo Nhân dân và các ấn phẩm của báo.
Cũng như kênh truyền hình Nhân dân là một trong 7 kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia, đáp ứng đầy đủ nhiệm vụ chính trị, yêu cầu thông tin tuyên truyền của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chúc mừng báo Nhân dân kỷ niệm 65 năm ngày thành lập.
Ngài Georges Juvenal Blanc, trưởng đoàn đại biểu, bày tỏ niềm xúc động sau 21 năm quay trở lại Việt Nam và chuyển bức thư của Tổng biên tập báo Granma.
Và kênh truyền hình Telesur tới tổng biên tập báo Nhân dân, đề xuất hỗ trợ báo Granma mở trang web tại Việt Nam để thông tin được thông suốt.
Bên cạnh đó, báo Granma sẵn sàng hỗ trợ báo Nhân dân trong việc mở trang Nhân dân điện tử bằng tiếng Tây Ban Nha.
Tiếp nhận những đề xuất của báo Granma và kênh Telesur, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân mong rằng qua chuyến thăm này.
Hai bên sẽ tiếp tục mở rộng mối quan hệ hợp tác phát triển và chặt chẽ hơn.
Cũng trong chuyến thăm, đoàn đại biểu báo Granma đã đi thăm và ghi lưu bút tại phòng truyền thống báo Nhân dân, tham quan Ban Nhân dân điện tử và truyền hình Nhân dân.